Chủ tự do ông Leonid Slutsky với 3% số phiếu bầu. Trong khi đó, theo số liệu do Ủy ban bầu cử Trung ương Liên bang Nga công bố trên bảng thông tin,
Tính đến 20 giờ ngày 17 tháng 3, tổng số cử tri đi bỏ phiếu trực tiếp trong cuộc bầu cử trên toàn quốc là 73.
Số liệu này chưa tính đến số cử tri đi bỏ phiếu trực tuyến từ xa.
Kết thúc cuộc bầu cử, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã bày tỏ cảm ơn tất cả người dân nước này đã đi bỏ phiếu.
Tôi muốn gửi lời cảm ơn đến người dân Nga. Tất cả chúng ta đều cùng một đội ngũ.
Một lần nữa, tôi muốn nhấn mạnh điều quan trọng.
Nguồn sức mạnh của đất nước là nhân dân Nga, ý chí chung của người dân cả nước được hình thành từ tiếng nói của mỗi người dân.
Tổng thống Putin cho rằng những sự kiện mà nước Nga phải trải qua hiện nay đã ảnh hưởng trực tiếp đến tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu cao trong cuộc bầu cử.
Ông Putin cũng cho biết hiện ông rất vui khi ở bên cạnh những người cùng chí hướng, ủng hộ mình và có những mục tiêu chung.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro đã chúc mừng nhà lãnh đạo Nga về chiến thắng trong cuộc bầu cử.
Cũng tại Nga, Bộ trưởng Quốc phòng nước này Sergei Shoigu vào ngày hôm qua đã đến thăm trung tâm chỉ huy của hạm đội Biển Đen.
Và yêu cầu lực lượng này phải tăng cường bảo vệ cơ sở vật chất, đồng thời tiến hành tập trận thường xuyên nhằm nâng cao khả năng phòng vệ.
Trong cuộc thị sát sở chỉ huy hạm đội Biển Đen, Bộ trưởng Shoigu chỉ thị phải nâng cao khả năng sống sót của lực lượng tàu chiến.
Và mức độ an toàn của cơ sở hạ tầng hạm đội.
Bên cạnh đó, lực lượng tàu quân sự của hạm đội Biển Đen phải được lắp đặt thêm các hệ thống hỏa lực.
Bao gồm súng máy cỡ nòng lớn, nhằm tiêu diệt máy bay không người lái của đối phương.
Người đứng đầu ngành quốc phòng Nga đưa ra chỉ thị trên trong bối cảnh thời gian gần đây đã xảy ra nhiều vụ tấn công nhằm vào các tàu chiến của Nga.
Hôm 14 tháng 2 vừa qua, Bộ Tổng tham mưu Ukraine tuyên bố đã tấn công tàu đổ bộ cỡ lớn Caesar Kunikov của Nga trên Biển Đen.
Tháng 9 năm ngoái, Bộ Quốc phòng Nga thừa nhận hai tàu quân sự đã bị hư hại do trúng tên lửa hành trình của Ukraine.
Kiev cũng đã nhiều lần xác nhận tấn công các tàu của hạm đội Biển Đen.
Liên quan đến điểm nóng Gaza, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas mới đây tuyên bố rằng chính quyền Palestine đang dành ưu tiên khẩn cấp.
Nhằm ngăn chặn kế hoạch tấn công của quân đội Israel vào thành phố Rafah.
Trong khi đó, việc gây quá nhiều thương vong cho dân thường Palestine khiến cho chiến dịch tấn công của Israel vào Gaza.
Vấp phải sự lên án và phản đối mạnh mẽ của cộng đồng quốc tế.
Ngay cả Mỹ, đồng minh thân cận số 1 của Israel gần đây cũng lên tiếng bày tỏ sự không hài lòng về kế hoạch mới nhất của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Brazil Mauro Vieira ở thành phố Ramallah ở bờ Tây.
Ông Abbas khẳng định vấn đề cấp bách và ưu tiên đối với Palestine là ngăn chặn lực lượng Israel tấn công thành phố Rafah.
nơi có hơn 1,5 triệu người Palestine đang sơ tán.
Và hành động này sẽ gây ra thảm họa nhân đạo.
Ông Abbas cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đẩy nhanh công tác đưa hàng viện trợ nhân đạo.
Cứu trợ và y tế vào dải Gaza, đồng thời kêu gọi nỗ lực quốc tế lớn hơn để buộc Israel phải mở tất cả các cửa khẩu dẫn đến Gaza.
Nhằm cung cấp viện trợ nhân đạo và bắt đầu quá trình tái thiết.
Tuyên bố của ông Abbas được đưa ra sau khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày 15 tháng 3.
Đã phê duyệt kế hoạch cho phép lực lượng phòng vệ Israel tiến hành chiến dịch quân sự nhằm vào thành phố Rafah.
Phản ứng trước động thái này của Israel, Đức cho rằng cuộc tấn công của Israel vào Rafah sẽ khiến tiến trình hòa bình khu vực gặp rất nhiều khó khăn.
Đồng thời nhấn mạnh hành động này sẽ làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Gaza.
Liên quan đến vấn đề này, Mỹ cho biết đang cân nhắc các phương án đáp trả nếu Israel làm trái với cảnh báo của Washington.
Tiếp tục triển khai chiến dịch quân sự tại thành phố Rafah và không có kế hoạch cụ thể để bảo vệ dân thường.
trong khi đó quỹ nhi đồng liên hợp quốc unicef ngày mười bảy tháng ba
Thông báo trên 13.000 trẻ em đã thiệt mạng ở Gaza trong cuộc tấn công của Israel.
Đồng thời cho biết nhiều trẻ đang bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng.
Nguồn y tế Palestine cho biết tổng số người chết trong chiến dịch tấn công tổng lực kéo dài hơn 5 tháng qua của quân đội Israel vào Gaza.
Có thể đã lên tới 40.000 người, trong đó gần 31.500 người thiệt mạng đã được xác định.
Cùng khoảng 8.500 người thuộc diện mất tích và số này gần như chắc chắn đã tử vong dưới các đống đổ nát do các cuộc không kích gây ra.
Hầu hết thương vong là dân thường, trong đó trẻ em và phụ nữ chiếm hơn 70%.
Hiện không có một cuộc sơ tán y tế nào khỏi miền Bắc Gaza trong hơn một tháng qua.
Nhiều người bị thương nặng đang mắc kẹt trong các bệnh viện hư hại nặng nề và không được điều trị đầy đủ.
Quốc tế đã lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ Israel do số người chết trong chiến tranh.
Cuộc khủng hoảng nạn đói ở Gaza và cáo buộc ngăn chặn việc vận chuyển viện trợ vào vùng đất này.
trong khuân khổ cuộc tập trận tinh thần đồng minh năm hai nghìn hai mươi bốn

Qua đã tiến hành diễn tập với các đồng minh thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tại Đức.
Cuộc tập trận đa quốc gia Quadriga năm 2024, tinh thần đồng minh năm 2024.
Là cuộc tập trận lớn nhất của lực lượng trên bộ Đức kể từ khi Nga bắt đầu tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Lữ đoàn xung kích thiết giáp số 41 của quân đội Đức là đối tượng huấn luyện chính.
Năm nay chỉ có 20% lực lượng là các binh sĩ Mỹ.
Cuộc tập trận tập trung vào sự sẵn sàng và khả năng tương tác.
Giữa NATO và các đối tác chính của tổ chức này.
Nội dung huấn luyện liên quan đến việc phát triển và thực hiện kế hoạch tổng hợp vũ khí.
Trong một cuộc chiến ở cự ly gần.
Theo các nguồn tin từ chính phủ và Bộ Quốc phòng Nhật Bản.
Triều Tiên dường như lại vừa phóng hai tên lửa đạn đạo.
Và cả hai tên lửa này đều rơi bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Theo lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản, hai vụ phóng diễn ra cách nhau khoảng 30 phút.
Hiện Tokyo chưa ghi nhận tác động nào từ các vụ phóng nói trên.
Trong khi đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho rằng.
Bình Nhưỡng có thể đã phóng nhiều tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ tỉnh Bắc Hwanghae.
Vụ phóng trên diễn ra trong bối cảnh Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày hôm qua.
Đã tới Hàn Quốc để tham dự một hội nghị theo lời mời của Tổng thống nước chủ nhà Yoon suk yeol.
Thời gian gần đây, tình hình bán đảo Triều Tiên trở nên căng thẳng do những hành động quân sự của các bên.
Triều Tiên hôm 15 tháng 3 đã tiến hành huấn luyện tác chiến trên không.
Ngay sau khi Mỹ và Hàn Quốc kết thúc cuộc tập trận chung thường niên Lá chắn tự do.
Bất chấp sự phản đối của Bình Nhưỡng.
Tập đoàn Điện lực Tokyo TEPCO, đơn vị vận hành nhà máy điện hạt nhân Fukushima của Nhật Bản.
Vừa thông báo đã hoàn tất đợt thứ tư xả nước thải phóng xạ đã qua xử lý ra biển.
Đây cũng là đợt cuối cùng trong tài khóa đầu tiên kết thúc vào ngày 31 tháng 3 tới.
Nhà máy điện hạt nhân Fukushima ngừng hoạt động sau thảm họa.
Động đất sóng thần năm 2011, đến nay đã xả khoảng 31.200 tấn nước thải phóng xạ đã qua xử lý.
Có chứa một lượng nhỏ tritium ra đại dương.
Việc xả thải này bắt đầu từ tháng 8 năm ngoái và đến nay đã qua 4 đợt.
Mỗi đợt xả thải là khoảng 7.800 tấn nước được pha loãng với một lượng lớn nước biển.
Và đưa qua đường hầm ra biển trong khoảng thời gian 2 tuần.
Mức tritium trong nước biển và các sản phẩm thủy sản do TEPCO và chính phủ đo được.
Đều thấp hơn mức tiêu chuẩn của Nhật Bản.
Trong năm tài chính 2024, nhà máy Fukushima dự kiến tăng lên 7 đợt xả.
Với khoảng 54.600 tấn nước đã qua xử lý.